Thưa quý vị, trong những ngày gần đây liên tiếp có thêm những nạn nhân mới bị mất tiền từ vài chục triệu cho đến cả tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo qua mạng.
Nhiều hình thức lừa đảo không hề mới nhưng vẫn có thêm người dân xa bẫy.
Trong khi đó, lợi dụng trong dịp cuối năm, người dân tăng cường trao đổi mua bán giao dịch.
Nhiều chiêu trò lừa đảo mới lại xuất hiện bùa vây trên các trang mạng xã hội.
Cục An toàn thông tin lại tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa.
Tinh thần cảnh giác, tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, không thực hiện bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội.
Nếu chưa xác minh và không làm theo bất kỳ hướng dẫn nào từ số điện thoại lạ gọi đến.
Đây là đối tượng vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lập Facebook giả danh là cán bộ công an. Qua mạng xã hội, đối tượng này đã lừa nạn nhân lấy tiền chạy án.
Còn đây là nạn nhân của hai vụ lừa đảo liên tiếp sau khi bị lừa mất 90 triệu đồng đăng ký.
Cho con thi IELTS qua mạng, người phụ nữ này lại tiếp tục bị lừa gần 25 triệu đồng.
Vì nghe theo lời của các đối tượng hỗ trợ lấy lại tiền.
Các thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sập bẫy.
Các đối tượng lừa đảo là đánh vào cái tâm lý của nạn nhân.
Đó là thứ nhất là sự hám lợi, sự tính vụ lợi.
Cho nên là khi mà đưa ra những cái gì có lợi, như là cái gọi là đầu tư vào những cái lợi nhuận.
Nó rất là cao, hoặc là các đối tượng dựa vào cái tâm lý thiếu sự gọi là thiếu hiểu biết về pháp luật.
Thiếu hiểu biết về kiến thức xã hội thì làm cho nạn nhân không biết đâu là thật và hoảng sợ.
Trong tuần qua, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã phát đi cảnh báo.
Năm hình thức lừa đảo mới, bao gồm mời chào nâng cấp thẻ tín dụng.
Mượn danh cơ sở cầm đồ cho vay nặng lãi, mạo danh lãnh đạo cấp tỉnh, cấp huyện.
Gọi điện lừa đảo lãnh đạo, cán bộ công chức xã.
Quà tặng không đồng và lừa đảo xuất khẩu nông sản Trung Quốc qua các website.
Bên cạnh đó, lợi dụng thời điểm cuối năm khi các giao dịch trực tuyến tăng mạnh.
Các đối tượng cũng đang gia tăng nhiều chiêu trò thủ đoạn khác nhau. Vì liên quan đến thời điểm cuối năm, thời điểm diễn ra khá nhiều sự kiện cũng như cái chương trình khuyến mãi có nhãn hàng hay là có những cái chương trình tặng quà cuối năm tri ân, thì cũng lợi dụng những cái đấy thì các đối tượng lừa đảo cũng lợi dụng giả mạo cũng như là sản xuất ra những cái thông tin để lừa đảo chiếm tiền, chiếm đoạt cái sự tin.
Của người dân, xong rồi chiếm tài chính của người dân. Với đặc thù hoạt động trên không gian mạng, các đối tượng lừa đảo thường che giấu địa chỉ IP thật.
Sử dụng nhiều số điện thoại rác, tài khoản mạng xã hội ảo, tài khoản ngân hàng mua lại.
Và móc ngoặc với các đối tượng nước ngoài.
Do đó, công tác đấu tranh, ngăn chặn và thu hồi tài sản đã bị chiếm đoạt gặp không ít khó khăn.
Chính vì vậy, việc chủ động phòng ngừa là hết sức quan trọng.
Trong đó mỗi người dân cần phải tự nâng cao kiến thức để bảo vệ chính mình.
Đối với dịp cuối năm như này.
đối với những thông tin trên không gian mạng
Thì mọi người dân hãy luôn cẩn trọng là bình tĩnh, tiếp nhận thông tin và luôn phải kiểm tra lại.
Và đối với tất cả những tài khoản mà trực tuyến hay tài khoản ngân hàng.
Hãy luôn tuân thủ mọi chính sách bảo mật của đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cài đặt tất cả những cái tính năng bảo mật cho điện thoại hay là những tài khoản ngân hàng, tài khoản mạng xã hội.
Chúng ta không dễ dàng gì cung cấp các cái thông tin cá nhân, tài khoản cá nhân.
Do những người lạ kết nối với những người mà chúng ta chưa kiểm chứng.
Bên cạnh đó chúng ta cũng không chia sẻ những cái vấn đề mà cá nhân tình cảm riêng tư nhiều.
Ở trên cái không gian mà chúng ta cảm thấy nó không an toàn.
Và khi có dấu hiệu của lừa đảo, có dấu hiệu đó thì chúng ta phải kịp thời báo ngay.
Cho cơ quan công an gần nhất để qua đó các cơ quan này có cơ sở.
Có tài liệu căn cứ để tiến hành điều tra, khám phá, đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh việc hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân trên không gian mạng.
Cục An toàn thông tin cũng đã đưa ra hai kỹ năng cơ bản quan trọng khác.
Để đảm bảo an toàn thông tin cá nhân, đó là sử dụng mật khẩu an toàn.
Và chủ động nâng cao kiến thức bảo mật để bảo vệ tài khoản cá nhân trên mạng.
Nếu thấy nghi ngờ thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc gửi thông tin tới tổng đài 156 để cung cấp thông tin nhằm xác minh.
Chặn lọc các số điện thoại lừa đảo.